Đi trộm cắp để lấy tiền mua súng nhằm phục vụ cho một phi vụ trộm cắp hoặc cướp ngân hàng sau đó.
Hai thanh thiếu niên cùng trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Khi chuẩn bị tẩu tán số tài sản trộm cắp được.
Hai đối tượng khoảng 15-16 tuổi là Nguyễn Đức Mẫn và Trương Dũ Nhật Duy.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, Công an quận Hải Châu nhận được tin báo về việc xảy ra vụ trộm đột nhập.
Trên đường Nại Nam thuộc phường Hòa Cường Bắc lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Nên đã tổ chức lực lượng trinh sát theo dõi.
Chỉ sau vài giờ vào cuộc đã xác định được nghi phạm là Mẫn và Huy.
Đồng thời phát hiện các đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Nên tổ chức bắt khẩn cấp.
Vật chứng thu được gồm 5 máy tính xách tay, một máy ảnh Fuji và một ống kính máy ảnh.
Tổng giá trị khoảng 128 triệu đồng.
Qua đấu tranh, công an quận Hải Châu phát hiện ý định khi có tiền từ việc trộm cắp của hai đối tượng.
Là sẽ lên mạng đặt mua súng và hung khí, phân chia vai trò cho nhau.
Để tiếp tục đi trộm cắp và cướp tài sản.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Dũ Nhật Huy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.